Ngày 12 tháng 11, Ủy ban Nhân dân huyện Lệ Thủy, Quảng Bình cho biết, đến thời điểm này, các địa phương trên địa bàn huyện vẫn chưa thể thực hiện các việc rà soát, thống kê hoạt động từ thiện của ca sĩ Thủy Tiên như yêu cầu của Bộ Công an.
Lãnh đạo cơ quan này cho biết, lý do là khi ca sĩ Thủy Tiên về hỗ trợ người dân sau đợt lũ cuối năm 2020, cô và đoàn không thông qua Ủy ban Nhân dân huyện.
Khi về các xã, ngoài một số lượng nhất định như kế hoạch ban đầu, Thủy Tiên cũng chủ động hỗ trợ tiền mặt cho một số người dân theo kiểu tùy tâm, tùy người.
Lãnh đạo huyện này cho biết, vì có nhiều trường hợp không cố định mức tiền cụ thể nên không thể thống kê chính xác được.
Trước đó vào tháng 10 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã có công văn yêu cầu Ủy ban Nhân dân huyện Lệ Thủy cung cấp chứng cứ, đồ vật, tài liệu, chất liệu điện tử liên quan đến hoạt động từ thiện của bà Trần Thị Thủy Tiên.
Ca sĩ Thủy Tiên.
Trên địa bàn huyện năm 2020. Huyện này sau đó cũng đã có văn bản triển khai việc này về các xã phường, tuy nhiên kết quả thu được hiện chưa đạt như yêu cầu của Bộ Công an.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Tp Hcm vừa có thông báo đã chuyển đơn tố cáo đến Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra để xem xét, xử lý theo quy định pháp luật về việc ca sĩ Thủy Tiên bị một người gửi đơn tố cáo có khuất tất trong hoạt động từ thiện, có hành vi lợi dụng chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào hồi tháng 9, một người đã gửi đơn đến phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh tố cáo Trần Thị Thủy Tiên, tức ca sĩ Thủy Tiên, ngụ tại quận 7, có hành vi vi phạm pháp luật, khuất tất trong việc giải ngân số tiền kêu gọi quyên góp cứu trợ đồng bào bão lũ miền Trung vào thượng tuần tháng 10 năm 2020.